Ubnd tỉnh Con Tum vừa tổ chức lễ khai trương trung tâm điều hành thông minh tỉnh Con Tum.
Đây là một trong những giải pháp ứng dụng công nghệ thông tin giúp tỉnh Con Tum cải cách hành chính.
Xây dựng chính quyền điện tử hướng tới chính quyền số.
Hệ thống điều hành có khả năng giám sát và quản lý từ cấp tổng quan đến chi tiết từng tình huống.
Như các chỉ tiêu đánh giá về tình hình kinh tế xã hội, giám sát trực quan trên bản đồ số.
Tình hình chất lượng dịch vụ y tế, việc xử lý phản ánh về bất cập đô thị.
Camera trí tuệ nhân tạo giám sát đô thị trực tiếp, tình hình giải quyết dịch vụ hành chính công.
Sẽ cung cấp cho cơ quan quản lý nhà nước cái nhìn toàn diện về các hoạt động đang diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Xây dựng chính quyền điện tử, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý, chỉ đạo.
Điều hành của cả hệ thống chính trị, chính quyền các cấp.